Ngày hôm nay, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Đà Nẵng phối hợp với Hội hữu nghị Việt Lào.
Thành phố và Tổng lãnh sự quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Đà Nẵng tổ chức chương trình giao lưu.
Gặp mặt cựu quân nhân và chuyên gia nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam giúp Lào.
Cách đây 70 năm, nhiều thế hệ cán bộ chiến sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam đã không quản ngại khó khăn.
Gian khổ, chấp nhận mọi hy sinh, sát cánh cùng các lực lượng của cách mạng Lào tuyên truyền, giác ngộ quần chúng.
Xây dựng cơ sở và phát triển lực lượng chính trị, xây dựng phát triển lực lượng vũ trang, phát động nhân dân đấu tranh.
Củng cố mở rộng vùng giải phóng. Đây là hoạt động có ý nghĩa chính trị quan trọng nhằm tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết, đặc biệt và hợp tác hòa toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung và giữa thành phố Đà Nẵng với các địa phương của Lào nói riêng.